Xin kính chào quý vị và các bạn.
Chịu tác động của khối khí biển bao trùm nên 3 ngày tới.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ sẽ chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ban ngày trời tạnh giáo và có nắng.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Thời tiết tạnh giáo, có nắng, thuận lợi cho việc hong phơi đồ đạc, quần áo.
Cũng như là các hoạt động lưu thông của người dân.
Trong khi đó tại khu vực phía Tây Bắc Bộ là nơi vẫn có mưa rào rải rác về chiều tối và đêm.
Nhưng lượng không nhiều, phổ biến ở dưới mức là 10 mm và cũng kết thúc nhanh.
Trưa chiều trời còn nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 34 độ.
Khối khí biển ổn định cũng bao trùm cả các tỉnh phía Bắc của miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Nên thời tiết ổn định, mưa xảy ra vài nơi vào lúc chiều tối và đêm.
Còn ban ngày trời có nắng, nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ở khu vực này.
Đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó với các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
Vì thế ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Về chiều tối và đêm có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại khu vực này đạt ở mức là 31 ba mươi ba độ.
Khu vực Tây Nguyên cũng chịu tác động của giải hội tụ nhiệt đới đi qua khu vực phía nam của miền Trung.
Ngoài ra, gió mùa Tây Nam ở phía Nam cũng đang có xu hướng hoạt động mạnh hơn.
Vì thế trong 3 ngày tới tại đây sẽ có mưa rào ở nhiều nơi và rải rác có rông.
Với nhiều điểm mưa vừa, mưa to, tập trung chủ yếu với lúc chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa chiều ở mức là 28 ba mươi một độ.
Tương tự tại các tỉnh thành miền Nam, những cơn mưa rông sẽ gia tăng hơn về diện và lượng trong 3 ngày tới.
Trong cơn rông thì người dân cần đề phòng với các hiện tượng cực đoan đi kèm như lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại các tỉnh phía Nam có xu hướng giảm dần.
Phổ biến dưới 33 độ vào lúc trưa chiều.